Thưa quý vị và các bạn, thời tiết hanh khô ở các tỉnh miền Bắc có xu hướng giảm bớt khi khối không khí lạnh khô.
Và đới gió đông bắc đang dần suy yếu.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nền nhiệt ban đêm sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Đối với các tỉnh như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng là 18 cho đến
Những đỉnh núi cao như Sìn Hồ, Sapa nhiệt độ cũng tăng lên trên 13 độ.
Trời vẫn còn rét nhưng cảm giác bút giá sẽ giảm bớt hơn.
Trong khi đó, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, gió Đông Bắc khô cũng không mạnh, trời ít mây.
Nhiệt độ tại các tỉnh vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn hay Lạng Sơn.
Sẽ tăng lên mức 19 cho đến 20 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nhiệt độ tăng lên 22 hai mươi bốn độ.
Trời chỉ còn xe xe lạnh trong khoảng từ 4 đến 7 giờ sáng.
Sang ngày mai, miền Bắc tiếp tục có nắng sớm, trời mát mẻ.
Nhưng đến sau mười giờ nắng mạnh hơn và nền nhiệt miền Bắc sẽ lại tăng lên ngưỡng là 32 ba mươi bốn độ.
Độ ẩm trong không khí giảm xuống thấp nhất là chỉ từ 45.
Nên thời tiết nhìn chung vẫn hành khô.
Ở khu vực miền Trung, đêm nay và ngày mai, đới gió đông vẫn còn hoạt động.
Nhưng diện ảnh hưởng.
Để gây mưa của nó sẽ thu hẹp hơn.
Chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên.
Và lượng mưa cũng không còn lớn, phổ biến chỉ từ 5 cho đến 15 mm.
Sang ngày mai trời có nắng gián đoạn.
Vì thế nền nhiệt ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Phú Yên.
Và phần phía bắc của tỉnh Ninh Thuận sẽ giao động trong khoảng từ 31 cho đến 32 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Nghệ An không chịu ảnh hưởng của đới gió đông.
Nên trời vẫn có nắng, nhiệt độ sẽ duy trì ở mức là 32 ba mươi ba độ.
Đông từ biển thổi vào cũng ảnh hưởng tới Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khiến cho các tỉnh phía nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Từ chiều và tối mai trở đi sẽ có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Mưa xuất hiện trở lại, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Sẽ giảm nhẹ xuống còn 28 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cũng phổ biến trong khoảng là từ 32 cho đến 33 độ.
Số điểm nhiệt độ cao 34 độ chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi ở cả miền Đông.
Các tỉnh miền Tây.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 26 cho đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 27 cho đến 32 độ.
Thời tiết ở cả hai huyện đảo nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển.
Của bà con ngư dân.
Và sau đây là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.